Theo thống kê của Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm cho đến nay, thành phố đã đón hơn 6,8 triệu lượt khách du lịch.
Trong đó, khách quốc tế ước đạt hơn 2,5 triệu lượt, tăng 31% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện tại thì thành phố Đà Nẵng đứng thứ 5 trên cả nước trong việc thu hút khách quốc tế đến tham quan du lịch.
Trong đó khách du lịch bằng đường hàng không chiếm tỷ lệ cao.
Cụ thể, chỉ trong 9 tháng năm 2018, lượng khách du lịch bằng đường hàng không đến Đà Nẵng ước đạt hơn 1,7 triệu lượt, tăng 45,7% so với cùng kỳ năm 2017.
Khách quốc tế đến Đà Nẵng bằng đường hàng không tập trung vào những thị trường trọng điểm như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Thái Lan.
Hiện nay có 32 đường bay quốc tế đến Đà Nẵng, gồm 15 đường bay thường kỳ và 17 đường bay thuê chuyến.
Được biết, trong thời gian tới, cùng với việc mở thêm các đường bay mới.
ngành du lịch thành phố còn có các đường bay thường kỳ và mười bảy đường bay thuê chuyến
Quảng bá hình ảnh du lịch Đà Nẵng tại các địa phương, các quốc gia có đường bay trực tiếp đến Đà Nẵng.